Sáng ngày 18 tháng 6, Sở Y tế Hải Phòng đã thông tin về trường hợp người bệnh COVID-19 số 300 của Việt Nam.
Sau khi điều trị khỏi bệnh lại dương tính trở lại với virus SARS-CoV-2.
Hiện bệnh nhân đang được điều trị tại khoa bệnh nhiệt đới, Bệnh viện Việt Tiệp cơ sở 2.
Ngày 8 tháng 6, người bệnh được xuất viện với tình trạng không sốt, không ho, không khó thở.
Ngày 16 tháng 6, Trung tâm Y tế Dự phòng Hải Phòng đã lấy mẫu xét nghiệm, kết quả người bệnh dương tính trở lại với virus SARS-CoV-2.
Người bệnh được chuyển về khoa bệnh nhiệt đới Bệnh viện Việt Tiệp cơ sở 2 để điều trị và cách ly y tế.
Từ tối 16 tháng 6, người bệnh trong tình trạng tỉnh táo, tiếp xúc tốt, không sốt, không ho, không khó thở.
Người bệnh được cách ly tuyệt đối trong phòng áp lực âm.
Cũng theo thông tin của Sở Y tế, 4 trường hợp F1 tiếp xúc gần với người bệnh đều có kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2.